Tại Hà Nội, khoảng 17 h 45 phút ngày 17 tháng 9, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại quán Royal Karaoke tại số 85 đường Nguyễn Khang, quận Cầu Giấy.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bắt nguồn từ biển quảng cáo điện bên ngoài, sau đó lan vào bên trong nhà.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Cầu Giấy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập tắt ngọn lửa, không cho lan sang các nhà bên cạnh.
Quanh khu vực xảy ra đám cháy có rất nhiều người dân hiếu kỳ đã đổ ra đường xem.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tổ chức phân luồng giao thông nhưng vẫn xảy ra ùn tắc cục bộ.
Tới 22 giờ đám cháy cơ bản được khống chế. Hiện chưa ghi nhận thiệt hại nào về người.
Được biết quán karaoke này đã hoạt động được khoảng 2 tháng, tuy nhiên vẫn chưa được cấp giấy phép về phòng cháy chữa cháy.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.